Hôm nay ngày 15 tháng 12, Tổng công ty Đường sắt Việt Nam chính thức triển khai cổng soát vé tự động tại các ga Hà Nội và Sài Gòn.
Cụ thể tại ga Hà Nội lắp 6 làn với 10 cổng soát vé tự động, tại ga Sài Gòn lắp 3 làn với 5 cổng soát vé tự động.
Về quy trình, hành khách đi tàu quét mã vé trên giấy hoặc trên màn hình điện thoại về đầu đọc của cổng xuất vé.
Cổng soát vé gửi thông tin đã giải mã từ QR code về phần mềm kiểm tra của đường sắt để kiểm tra tính hợp lệ.
Nếu vé hợp lệ, cổng sẽ tự động mở chốt cửa cho một người qua.
Nếu vé không hợp lệ sẽ không mở cổng và thông báo cho hành khách biết trạng thái qua đèn led và âm thanh.
Trong trường hợp vé hợp lệ nhưng cổng kiểm soát vé tự động không mở, nhân viên đường sắt sẽ trực tiếp sử dụng mã code được cấp để mở cổng cưỡng bức khi hệ thống lỗi hoặc gặp sự cố.
Tại các cụm cửa soát vé tự động, Tổng công ty Đường sắt Việt Nam bố trí nhân viên thường trực để hỗ trợ và hướng dẫn hành khách khi thao tác soát vé tự động.
Và hỗ trợ hành khách là người cao tuổi, người khuyết tật, phụ nữ có thai có nhu cầu mang vác hộ hành lý, đẩy xe lăn trong phạm vi ga.
Việc tổ chức kiểm soát ra vào tại các ga nhằm bảo đảm an ninh trật tự, tạo môi trường văn minh, thân thiện tại các khu ga, kiểm soát chặt chẽ hàng hóa và hạn chế các đối tượng xấu.
Buôn bán hàng rong vào ga lên tàu, bảo đảm trật tự an toàn, an ninh trên tàu, dưới ga, đặc biệt là tăng cường bảo đảm an ninh trật tự, an toàn hành khách trong dịp Tết Mậu Tuất 2000.